Xin kính chào quý vị và các bạn.
Vùng hội tụ gió trên cao vẫn còn duy trì nên trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn có mưa rông với cường độ mạnh.
Có nơi có mưa vừa mưa to đến rất to, tập trung tại vùng núi và trung du.
Nền nhiệt tại đây vẫn khá mát mẻ, giao động từ 23 đến 32 độ.
Sau đó từ ngày mùng 8, khi hội tụ gió suy yếu, mưa rông giảm dần cùng nền nhiệt tăng trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Vẫn duy trì mưa rào và rông với nhiều điểm có mưa vừa mưa to đến rất to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây cũng chưa tăng, cao nhất ngày mai chỉ ở trong ngưỡng 28 ba mươi một độ.
Và cũng từ ngày mùng 8, mưa rông tại đây sẽ giảm dần cùng nền nhiệt tăng trở lại.
Cũng chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa cho Bắc Bộ.
Nên các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh cũng xuất hiện mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to trong hôm nay và ngày mai.
Mưa tiếp tục duy trì trong ngày mùng 8, tuy nhiên cường độ.
Sẽ giảm nhanh trên khu vực.
Dự báo nhiệt độ trưa chiều cả 2 ngày tới.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phổ biến từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Từ ngày mùng 9 mưa có xu hướng giảm và nhiệt độ tăng dần trở lại.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới duy trì mưa rông diện rải rác.
Tập trung về chiều tối và tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Ban ngày khu vực này mưa gián đoạn và xen kẽ trời có nắng.
Với nền nhiệt độ ít thay đổi, phổ biến từ 24 đến 34 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong nhiều ngày tới sẽ chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh dần lên.
Nên khu vực có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 20 40 mm trong vòng 24 h, có nơi trên 50 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi.
Do có mưa nên nền nhiệt tại đây cũng không cao, phổ biến từ 20 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây mưa rông cũng sẽ tăng nhanh trong thời đoạn tới.
Cục bộ có mưa to với lượng mưa phổ biến từ 20 40 mm trong vòng 24 h, có nơi trên 50 mm.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ngoài ra, nguy cơ ngập úng cũng bị đẩy lên cao, người dân cần lưu ý.
Nền nhiệt trên khu vực cũng không quá cao, giao động từ 23 đến 33 độ.